Dự thảo ngân sách quốc phòng mới công bố của Mỹ mang tính đối đầu với Nga và có thể khiến tình hình thêm bất ổn.
Đây là nhận định của người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov.
Ông cũng cảnh báo dự thảo ngân sách này có thể gây ra những hậu quả khá nghiêm trọng và kéo dài.
Làm mất ổn định hơn nữa tình hình ở châu Âu.
Nga cho rằng dự thảo ngân sách quốc phòng tài khóa 2030 được đàm phán ở cả hai viện Quốc hội Mỹ.
Sẽ cung cấp 6 tỷ đô la Mỹ cho các sáng kiến răn đe nhằm vào Moscow.
Cấm hợp tác quân sự với Nga trong 5 năm tới và đưa ra các biện pháp trừng phạt nhằm vào các giao dịch với Nga liên quan đến vàng.
Ngoài ra, Mỹ cũng đang có ý định tìm cách loại Nga khỏi một số tổ chức quốc tế.
Trong đó có nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Trước đó, ngày 6 tháng 12, Mỹ đã công bố dự thảo đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA tài khóa.
Theo đó, chi tiêu quốc phòng sẽ tăng thêm 45 tỷ đô la Mỹ so với đề xuất của Tổng thống Mỹ.
Joe Biden. Trong đó, Mỹ sẽ chi ít nhất 800 triệu đô la Mỹ cho sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
NDAA là một trong những đạo luật quan trọng mà Quốc hội Mỹ phải thông qua hàng năm, thu hút sự quan tâm của dư luận.
Dự kiến dự thảo NDAA tài khóa 2023 sẽ được Hạ viện và Thượng viện Mỹ thông qua ngay trong tháng này.